Tháng 11 năm 2016, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái ký thỏa thuận hợp tác hỗ trợ y tế toàn diện với Bệnh viện Bạch Mai.
Mở ra sự liên kết trong phát triển bệnh viện vệ tinh, giảm tải cho tuyến trên.
Đến nay, sau hơn 10 năm, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái đã có những bước phát triển đáng ghi nhận cả về chất và lượng.
Hơn 10 năm qua, Bệnh viện Bạch Mai đã hỗ trợ ngành y tế tỉnh Yên Bái qua công tác chỉ đạo tuyến.
Và triển khai các chương trình, dự án như dự án hợp tác với JICA, đề án 18.
Các chương trình mục tiêu quốc gia như chống viêm phổi tắc nghẽn, phòng chống tăng huyết áp.
Bệnh viện cũng đã tổ chức gần 200 khóa đào tạo, chuyển giao kỹ thuật cơ bản và chuyên sâu.
Cho hàng nghìn lượt cán bộ y tế tỉnh Yên Bái tại Bệnh viện Bạch Mai.
Hơn 100 chuyên gia của Bệnh viện Bạch Mai đã trực tiếp luân phiên về Yên Bái để nâng cao chất lượng công tác điều trị.
Bắt đầu là từ năm.
Năm ngoái thì bệnh viện Yên Bái và Mai có một cái chuyển giao kỹ thuật.
Thì trong đó thì có liên quan đến cái kỹ thuật, những kỹ thuật liên quan đến đường và mạch máu.
Thì thực sự năm nay thì đến giờ này đến đây thì thực sự mình cảm thấy rất là bằng lòng.
Bởi các bạn ấy đã làm được cái việc gần như là hoàn hảo trong cái thực hành thực mạch máu.
Ví dụ như là hôm nay cái bệnh nhân mà 89 tuổi rất cao.
Thế thì người ta chuẩn bị phải lọc máu.
Thì các bạn đã làm rất nhiều bước, trong đó có cái việc chuẩn bị.
Thì hôm nay làm cái.
Tạo ra.
Phẫu thuật tạo cái thông động tĩnh mạch đấy.
Thì trong tương lai.
3 tháng tới bệnh nhân lọc máu thì gần như là cuộc sống bệnh nhân người ta không có một cái thay đổi gì cả.
Người ta đi lại từ một cái cuộc sống đang bình thường.
Mà chuyển sang một cuộc sống phụ thuộc vào lọc máu mà người ta không có cái thay đổi gì nhiều.
Thì đấy là cái đích điều trị của rất nhiều bệnh nhân.
Của rất nhiều những trung tâm hoặc những bệnh viện lớn.
Thì hiện tại Yên Bái mình thấy làm được cái việc đấy.
Nhờ chuyển giao kỹ thuật theo phương thức.
Cầm tay chỉ việc của các bác sĩ đầu ngành trung ương.
Đến nay, đội ngũ cán bộ y tế Yên Bái đã làm chủ được các phẫu thuật.
Nội soi tiết niệu, tán sỏi bằng laser, thay khớp gối.
Tái tạo dây chằng chéo, lọc máu liên tục và thay huyết tương trong hồi sức tích cực.
Chẩn đoán hình ảnh với 64 lớp cắt mà trước đó phải chuyển tuyến.
Gần đây nhất là kỹ thuật can thiệp nhiệt.
Nội tĩnh mạch điều trị suy tĩnh mạch và kỹ thuật cầu nối AVF.
Hôm nay thì thực sự là đã được.
Làm tại bệnh viện của mình, nơi mình công tác và với bệnh nhân của mình.
Thì tôi cũng cảm thấy là mình đã được học hỏi rất là nhiều.
Những cái mà các thầy đã dạy dỗ và cũng cảm thấy là mình tự tin hơn.
Với những cái kỹ thuật mà trước đây các thầy đã truyền tải cho mình.
Mình đã được làm rồi, đã được làm với các bệnh nhân của các thầy kia.
Với sự kèm cặp của các thầy ở dưới kia.
Thì lúc đấy mình đã cảm thấy là mình đã học được rất là nhiều rồi.
Nhưng mà khi đến đây, khi mà mình được chủ động hoàn toàn.
Về mặt kỹ thuật có thầy đứng bên cạnh.

Thì mình cũng cảm thấy là mình đã rất là tự tin hơn.
Để mà mình có thể hoàn toàn mình có thể tự độc lập làm được một mình.
Đối với bệnh nhân của mình.
Thông qua hoạt động hỗ trợ của Bệnh viện Bạch Mai.
Chất lượng khám chữa bệnh tuyến tỉnh của Yên Bái đã có những bước phát triển tốt.
Nhiều kỹ thuật mũi nhọn Bệnh viện Bạch Mai chuyển giao.
Đến nay đã được bệnh viện của tỉnh Yên Bái áp dụng hiệu quả.
Người dân được hưởng những dịch vụ y tế chất lượng cao ngay tại tỉnh.
Thay vì phải về Hà Nội như trước đây.